Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã phát đi thông báo khẩn tìm người đến nhiều địa điểm có liên quan đến F0 mới ghi nhận.
Theo đó, tất cả những người từng đến các địa điểm sau nhanh chóng liên hệ với cơ quan y tế.
Cửa hàng quần áo 666 ST số 19 Hòe Nhai, Ba Đình trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 12 đến ngày 8 tháng 12.
Cửa hàng quần áo số 49 An Trạch, Đống Đa trong các ngày 5, 6, 7 tháng 12.
Cửa hàng thịt quay Liên số 7 Hòe Nhai, Ba Đình trong khoảng thời gian từ 16h30 đến 17h30 phút ngày 6 tháng 12.
Cửa hàng tiện ích Circle K 16 Hàng Than Ba Đình trong khoảng thời gian từ 8 đến 9 giờ ngày 6 tháng 12.
Cửa hàng bán đồ gia dụng 10K 206 phố Đội Cấn, Ba Đình trong khoảng thời gian từ 9 đến 11 giờ 30 ngày bảy tháng 12.
Vườn hoa Hàng Đậu trong khoảng thời gian từ 15 h đến 17 h 30 các ngày từ mùng 1 tháng 12 đến ngày 18 ngày mùng 8 tháng 12.
Tất cả những người từng đến các địa điểm trên tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất.
hoặc gọi điện đến cdc hà nội theo số chín trăm sáu mươi chín tám mươi hai một trăm mười năm hoặc số chín trăm bốn mươi chín ba trăm chín mươi sáu một trăm mười năm